Vinh dự được trao tặng huy hiệu Đảng trong dịp mùng 7 tháng 11, kỷ niệm 101 năm ngày Cách mạng tháng 10 Nga.
Toàn tỉnh Tuyên Quang có 386 đảng viên được trao tặng huy hiệu Đảng.
Từ đầu năm 2018 đến nay, toàn tỉnh Tuyên Quang đã có 1.812 đảng viên được trao và truy tặng huy hiệu Đảng từ 30 năm tuổi Đảng đến 70 năm tuổi Đảng.
Quá trình công tác của các đảng viên lão thành dù bất cứ ở nơi đâu và trên cương vị công tác nào.
Nhưng luôn luôn giữ vững bản lĩnh chính trị, nêu cao tinh thần cách mạng, gương mẫu, phát huy vai trò, trách nhiệm của người đảng viên.
Hết lòng phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao, được nhân dân và đồng nghiệp yêu mến.
Trong thời gian tới, các đảng viên vinh dự được nhận huy hiệu Đảng cần tiếp tục giữ vững phẩm chất đạo đức cách mạng.
Phát huy tinh thần gương mẫu, đồng thời tích cực động viên các con các cháu chấp hành tốt chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, xây dựng địa phương và Đảng bộ tỉnh Tuyên Quang ngày càng phát triển.
Xứng đáng với truyền thống quê hương cách mạng, thủ đô kháng chiến.